Chiều nay thì một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua huyện Đồng Phú của tỉnh Bình Phước khiến một người tử vong.
Vào khoảng 13 giờ chiều nay thì ông Nguyễn Văn Dần, trú tại thành phố Đồng Xoài, điều khiển xe máy từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Đắk Nông và đã xảy ra va chạm với xe ba gác.
Cú va chạm mạnh khiến ông Dần ngã vào lề đường và tử vong sau đó.
Đang nói sau tai nạn thì tài xế xe ba gác tiếp tục điều khiển xe rời khỏi hiện trường.
Hiện cơ quan chức năng đang truy tìm chiếc xe ba gác, đồng thời khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ vụ tai nạn.